Thưa quý vị, một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy khối lượng lớn từ huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào vào Việt Nam.
Vừa bị lực lượng chức năng Điện Biên triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian điều tra xác minh và lập chuyên án đấu tranh, vào sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực Cảnh Khậy thuộc địa phận bản Pa Thơm, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên.
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Quảng Văn Choi.
chú huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ 30 viên ma túy tổng hợp, khoảng 50 g heroin.
Một điện thoại, một côn nhị khúc và nhiều tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, Quảng Văn Choi khai nhận được một đối tượng nữ giới trú cùng bản.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ Lào sang Việt Nam, giao cho một đối tượng nữ chưa rõ danh tính.
Khi Choi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.